Quan ngại vốn tín dụng đang chảy mạnh vào bất động sản sẽ tạo ra nhiều rủi ro cho nền kinh tế.
Ngân hàng Nhà nước đã tiếp tục điều chỉnh cơ cấu cho vay bất động sản.
Theo đó, mặc dù các ngân hàng thương mại đã áp dụng giảm tỷ lệ vốn ngắn hạn dùng cho vay chung.
Dài hạn từ 45% xuống 40% ngay từ đầu năm 2019, nhưng tín dụng chảy vào bất động sản vẫn ở mức cao.
Trước tình hình đó, Ngân hàng Nhà nước đã nhanh chóng điều chỉnh cơ cấu cho vay bất động sản.
Cụ thể, trong 6 tháng đầu năm 2019, tăng trưởng tín dụng đối với lĩnh vực bất động sản đã được kiểm soát.
Theo hướng giảm dần tỷ trọng cấp tín dụng kinh doanh bất động sản, tăng dần tỷ trọng tiêu dùng bất động sản.
Hướng nguồn vốn đến phân khúc nhà ở đáp ứng nhu cầu thực của người dân.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước cho biết sẽ theo dõi chặt chẽ tốc độ tăng trưởng tín dụng bất động sản.
Diễn biến thị trường bất động sản để có chỉ đạo điều hành phù hợp, đồng thời tăng cường công tác thanh tra.
Kiểm tra, giám sát, đẩy mạnh công tác truyền thông về định hướng điều hành.
Cũng như các điều chỉnh quy định về cấp tín dụng đối với lĩnh vực bất động sản.